Lập nhiều dây hụi khống, mạo danh hụi viên để hốt hụi nhằm chiếm đoạt hơn 1,2 tỷ đồng.
Đối tượng Châu Thị Tròn, trú tại xã Hưng Phú, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2016, Tròn đứng ra làm chủ nhiều dây hụi.
Thu hút đông đảo hụi viên tại địa phương tham gia.
Thời gian đầu, Tròn trung chi tiền đầy đủ để tạo lòng tin với các hụi viên.
Đến tháng 1 năm 2018, Tròn đã có hành vi gian dối, lập hụi khống, mạo danh hụi viên để hốt hụi.
Qua đó chiếm đoạt hơn 1,2 tỷ đồng.
Đến ngày 11 tháng 5 năm 2021, Châu Thị Tròn tuyên bố.